Ngày 29 tháng 8, Tỉnh ủy Thái Nguyên đã tổ chức hội nghị 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị và phát động phong trào thi đua.
Cán bộ, công chức, viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở giai đoạn hai nghìn mười chín.
Báo cáo và tham luận của các đại biểu dự hội nghị đã khẳng định thực hiện di chúc của Bác.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Thái Nguyên luôn phát huy truyền thống đoàn kết.
Khai thác các tiềm năng thế mạnh của địa phương.
Sau hơn 20 năm tái lập tỉnh, Thái Nguyên đã có sự phát triển vượt bậc.
Hầu hết các chỉ tiêu phát triển kinh tế xã hội đều vượt kế hoạch hàng năm.
Quốc phòng, an ninh được giữ vững, đời sống nhân dân ngày càng được nâng cao.
Sau 3 năm triển khai thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Đã xuất hiện nhiều mô hình, cách làm hiệu quả trong triển khai học tập và làm theo Bác.